Tại Nhà thiếu nhi thành phố Hồ Chí Minh, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và Hội đồng đội Trung ương.
Đã tổ chức lễ tuyên dương thiếu nhi vượt khó học giỏi toàn quốc lần thứ ba năm 2019.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã đến.
Và chúc mừng các gương thiếu nhi vượt khó, học giỏi tiêu biểu.
Liên hoan thiếu nhi vượt khó học giỏi toàn quốc lần thứ 3 năm học 2019 đã quy tụ 278 gương thiếu nhi.
Trong cả nước là những bông hoa tiêu biểu vượt khó, vươn lên trong học tập, năng nổ, tích cực.
Trong các hoạt động chung, trong đó 39 em được Trung ương Đoàn tặng bằng khen tại lễ tuyên dương.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã đề nghị các cấp ủy Đảng.
Chính quyền, các tổ chức chính trị, xã hội, các bậc cha mẹ, thầy cô phải luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Phối hợp chặt chẽ, quan tâm, chăm lo và hỗ trợ công tác bảo vệ, giáo dục trẻ em, tạo môi trường.
Điều kiện an toàn, thuận lợi cho các em được vui chơi, học tập, nhất là với các em có hoàn cảnh khó khăn.
Con em hộ nghèo, vùng dân tộc thiểu số, biên giới, hải đảo.